Sau khi hồi phục về trên 57 đô la một thùng hồi đầu năm thì đến lúc này giá dầu ngọt nhẹ đã tuột dốc xuống chỉ còn dưới 44 đô la một thùng.
Và đối tượng đang thu hút được sự chú ý và cũng phải chịu nhiều sức ép nhất lúc này chính là tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC.
Mặc dù ghi nhận sự hồi phục nhẹ trong phiên giao dịch cuối tuần, giá dầu thô vẫn kết thúc tháng 6 với mức giảm tới gần 10%.
Nếu tính từ đầu năm tới nay, thì mức giảm của giá dầu thô đã lên tới trên 20.
Vào lúc này, có nhiều lý do để lo ngại kế hoạch giảm sản lượng để tăng giá dầu của OPEC đã trở nên vô tác dụng.
Thứ nhất là Mỹ đã cho thấy tín hiệu rằng mỗi khi giá dầu tăng là họ sẽ tiếp tục bơm thêm dầu.
Thứ hai là hiện nay nhu cầu dầu mỏ đang thấp hơn so với dự báo.
Và thứ ba là ngay trong nội bộ OPEC, mức độ tuân thủ việc cắt giảm sản lượng cũng không triệt để.
Có những nước như Libya, Iraq hay Nigeria thì còn bơm thêm nhiều hơn.
Tháng trước, OPEC và các đối tác bao gồm Nga quyết định kéo dài thời hạn giảm sản lượng 1,8 triệu thùng mỗi ngày tới hết quý 1 năm 2018.
Song điều này không gây xáo trộn cho thị trường khi sản lượng dầu của Mỹ hiện đã lên tới 9,35 triệu thùng mỗi ngày.
Gần ngang ngửa với nước xuất khẩu dầu hàng đầu là Ả Rập Xê Út.
Với triển vọng u ám hiện nay, OPEC cần có thêm các biện pháp khác.
Họ cần giảm sản lượng nhiều hơn nữa hoặc nới rộng hơn thời hạn cắt giảm.
Nhưng tôi lo ngại rằng một thỏa thuận như thế có thể đổ vỡ.
Khi họ nhận ra rằng việc họ giảm sản lượng lại là lợi bất cập hại.
Điều đó khiến họ giảm nguồn thu, trong khi lợi nhuận từ việc tăng giá và thị phần lại rơi vào các nhà sản xuất dầu khác.
Theo tính toán của ngân hàng JP Morgan, dầu thô và các sản phẩm dầu chiếm 5 trong số 10 loại hàng hóa.
Có diễn biến giá tồi tệ nhất kể từ đầu năm tới nay.
Phóng sự vừa rồi đã cho thấy diễn biến giá trên thị trường dầu mỏ đã không đi theo ý của OPEC.
Và các nước tham gia thỏa thuận cắt giảm sản lượng.
Nhưng bên cạnh đó, sự suy yếu của vàng đen nói lên điều gì về sức khỏe của nền kinh tế toàn cầu?
Và tác động của nó tới các thị trường tài chính trong nửa cuối năm nay sẽ như thế nào?
Một lần nữa hôm nay chúng ta sẽ cùng gặp lại nhà tư vấn tài chính Trần Khắc Minh.
Thưa ông, thỏa thuận giảm sản lượng của các nước OPEC.
Như chúng ta cũng đã thấy là đã không còn tác dụng kìm hãm đà giảm của dầu mỏ nữa.
Ngược lại thì giá dầu lại giảm tới 20% tính từ đầu năm tới nay.
Vậy thì điều gì đằng sau cái sự suy giảm của giá dầu này thưa ông?
Hồi tháng 1.
Năm nay chúng ta đã có nói rằng là.
Việc cắt giảm, thỏa thuận cắt giảm sản lượng xuất khẩu dầu của các nước OPEC.
Nó chỉ có tác động về mặt tâm lý trong ngắn hạn.
Lúc đó tôi cũng nói rằng là tôi cũng không tin lắm là cái thỏa thuận đấy được tuân thủ một cách nghiêm ngặt.
Thì hiện nay có tin là có một số nước không tuân thủ.
Tức là họ vẫn xuất khẩu quá cái mức cam kết.
Tại sao mà ngay từ đầu năm chúng ta đã đánh giá rằng nó hồi phục chỉ là ngắn hạn?
Bởi vì là do cái công nghệ khai thác dầu đá phiến của Mỹ và Canada.
Đang có những bước tiến rất thần tốc.
Vì vậy, bất cứ một khoản thiếu hụt nào trên thế giới.
Do các nước OPEC tự nguyện cắt giảm thì Mỹ và Canada lấp đầy.
Theo báo cáo cuối tuần trước.
Thì riêng Mỹ là đã tăng.
Hơn gấp đôi số giàn khoan so với cùng kỳ.
Nó ảnh hưởng rất lớn đến tâm lý chung của thị trường dầu thô toàn cầu.
Cái cuối cùng làm cho giá dầu khó mà có thể hồi phục bền vững được.
Đó là người ta đang đánh giá lại.
Thì thấy rằng kinh tế toàn cầu không phục hồi như mong đợi.
Ông cũng vừa nói là cái nguồn cung được bù đắp từ các nhà xuất khẩu, nhà sản xuất.
Dầu khí đá phiến của Mỹ, Bắc Mỹ, đặc biệt Mỹ và Canada.
Họ vẫn liên tục mở rộng cái quy mô sản lượng như vậy.
Trong bối cảnh giá dầu thì giảm như vậy.
Điều này nói lên điều gì đối với các nhà sản xuất khí đá phiến ở đây thưa ông?
Khía cạnh thứ nhất tôi đã nói rồi.
Tức là do cái tiến bộ rất là nhanh về công nghệ khai thác đá phiến.
Nó làm giảm giá thành khai thác rất là nhanh.
Và ngoài sức tưởng tượng.
nghĩa là cái mức giá hiện nay vẫn là có thể giảm giá thành khai thác rất là nhanh
Quá có lời.
Thêm vào đó nữa là cuộc chiến giành thị phần.
Như vậy đó là một cái cuộc đua.
Và với những gì đã diễn ra thì đến thời điểm này chúng ta cũng đang thấy rằng là OPEC dường như đang mất dần cái ảnh hưởng của mình.
Chắc chắn rồi.
Khi mà cái kế hoạch nó đã không đúng theo cái ý đồ của họ nữa.
Thì điều tiếp theo họ có thể sẽ làm gì?
Lựa chọn của các nước OPEC không có nhiều.
Với con mắt phân tích của giới chuyên môn sâu.
Thì cho rằng là.
Một động tác cắt giảm nữa.
Cũng có thể xảy ra.
Mặc dù là khả năng đó là không cao.
Bởi vì các nước thuộc khối OPEC cũng có khó khăn của họ.
Thêm vào đó ví dụ như là.
Bất ổn vừa rồi ở Qatar.
Thì thực ra mà nói nó cũng chỉ mang tính tâm lý.
Bởi vì thực ra Qatar thì sản lượng dầu mỏ không đáng kể.
Khí là chủ yếu.
Chỉ là khí ga hóa lỏng.

Với những phân tích như vừa rồi của ông về cung cầu.
Như các biến động địa chính trị.
Thì ông đánh giá như thế nào về xu hướng của dầu mỏ?
Từ nay, ít nhất là từ nay cho tới cuối năm.
Nhiều người cho rằng là bây giờ đã giảm tới 20% rồi.
Rơi vào thị trường giá xuống rồi.
Thì có thể sẽ tính đến.
Một cái mức đáy ngắn hạn nào đấy.
Để có thể hồi phục.
Nhưng cũng có người cho rằng là có thể sẽ giảm hơn nữa.
Về cái đáy cũ là 37 đô la.
Cần phải xác định như thế này.
Nếu là xu hướng trung hạn.
Thì vẫn đi.
Và tôi vẫn dự báo rằng là.
Nó sẽ tạo đáy.
Ở một trong ba mức.
mười chín hoặc mười sáu
Đô la Mỹ một thùng.
Có thể rơi xuống dưới 20 đô la một thùng.
Có thể, rất có thể.
Không có gì là không thể.
Còn trong trung hạn.
Tức là tính theo đồ thị tuần.
Thì có thể có những nhịp.
Hồi phục nhất định.
Nhưng nó cũng chỉ là hồi phục ngắn hạn.
Tôi ước tính là cuối năm nay.
Cuối năm nay thôi nhá.
Thì giá dầu có thể sẽ.
Đi về vùng 35 cho đến 32 đô la Mỹ một thùng.
Thậm chí là sâu hơn.
Như vậy mức giảm quanh khoảng 20% hiện nay.
Thì có thể sẽ còn nới rộng hơn nữa.
đúng không ạ
Chúng ta sẽ còn tiếp tục theo dõi xu hướng.
Nhưng nếu điều đó xảy ra.
Như ông đã nói là có thể rơi xuống dưới 20 đô la một thùng.
Người ta sẽ nhắc nhiều tới.
Cái kịch bản giống như.
năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy cách đây đúng không ạ
Năm khi khủng hoảng tài chính châu Á nổ ra.
Và lúc đó thì giá dầu đã rơi xuống.
mười hai đô la mỹ một thùng
Và điều này cho thấy rằng.
Nhiều người cũng đang có một cái sự duy tâm.
Khi nói rằng cái số 7.
Là cái số cũng tương đối không may mắn đối với thị trường tài chính.
năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy rồi hai nghìn bảy
Rồi bây giờ 2017 giá dầu chúng ta cũng thấy như thế.
Năm nay thì chúng ta cũng thấy rằng là.
Chưa có biến cố nào.
Nhưng Ngân hàng Thế giới ước tính.
Là tăng trưởng kinh tế thế giới năm nay sẽ chỉ đạt.
Ở mức khoảng 2,7.
Tăng nhẹ hơn một chút so với năm ngoái.
Không có nghĩa rằng không có những rủi ro có thể xảy ra.
Giới phân tích lo ngại một trong những rủi ro.
Tiềm tàng đối với thế giới là xu hướng đi ngược toàn cầu hóa.
Việc chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Phản đối nhiều thỏa thuận đa phương.
Đang thách thức các hệ thống.
Củng cố tăng trưởng toàn cầu.
Mặt khác, việc Mỹ tăng lãi suất cũng có thể khiến.
Nhiều quốc gia phụ thuộc vào nguồn vốn vay.
Và đầu tư nước ngoài bị rút vốn.
Và rơi vào khủng hoảng nợ.
Nếu đồng nội tệ suy yếu mạnh so với đồng đô la.
Trong bối cảnh đó.
Dòng tiền tại các nền kinh tế mới nổi.
Có nguy cơ chảy vào bất động sản và nhiều tài sản khác.
Thổi bùng lo ngại bong bóng giá.
Ngoài ra, an ninh mạng cũng là một thách thức lớn nữa.
Khi có thể gây ra một cuộc khủng hoảng.
Tại các thị trường tài chính hiện tại.
Do lượng dữ liệu khổng lồ.
được truyền đi mỗi giây.
Sự suy giảm của giá dầu.
Theo ông sẽ tác động như thế nào?
Tới các nền kinh tế trên thế giới.
Đặc biệt là.

Cái sự ảnh hưởng đối với các quốc gia.
Phụ thuộc nhiều vào xuất khẩu dầu mỏ.
Chúng ta đã thấy Venezuela bị.
Nền kinh tế bị tàn phá như thế nào.
Nhiều quốc gia khác.
Kể cả nước Nga.
Nước Nga cũng rất khó khăn.
Thị trường dầu lửa nếu rơi vào suy thoái.
Nó thậm chí.
Nó có thể làm cho.
Các quốc gia tiêu thụ nhiều dầu thô.
Ban đầu có thể hưởng lợi.
Nhưng sau đó.
chính nền kinh tế
nó có thể làm cho

Các nền kinh tế đó.
Cũng lại suy thoái.
Vì yếu tố giá năng lượng.
Là một trong yếu tố rất quan trọng.
Để kích thích tăng trưởng.
Tăng trưởng sản xuất.
Cũng như là.
Trong chỉ tiêu kinh tế.
Thì nó gọi là.
Tăng trưởng lạm phát.
Vì giá năng lượng.
Cũng là một thành tố.
Tạo.
Lên lạm phát.
Ví dụ như thế này.
Chúng ta biết là.
Lạm phát mục tiêu.
Của các nước thuộc khối Eurozone.
Tạm tính là 2%.
Thế nhưng mà do giá năng lượng.
Suy giảm quá mạnh.
Các mặt hàng liên quan.
Kể cả là.
Mà phải mua xăng.
Nhưng mà xăng rẻ đi.
Chí tiền hơn, đúng không?
Chi ít tiền hơn.
Có nghĩa là.
Tiêu dùng thấp đi.
Tiêu dùng thấp đi.
Thì lại làm cho.
Mà không tăng trưởng được.
Nếu lạm phát không tăng trưởng.
Ở trong mức.
Đến 2,5.
Thì các nước.
Kinh tế phát triển.
Nhưng mà như thế thì.
Người tiêu dùng được hưởng lợi.
Người tiêu dùng được hưởng lợi.
Nền kinh tế không hưởng lợi.
Nền kinh tế không hưởng lợi.
Ảnh hưởng ngược lại.
Người tiêu dùng.
Ít được tăng lương.
Và xu hướng.
Tiết kiệm lại tăng lên.
Ngại thiếu tiền.
Thấy đồng tiền tự nhiên.
Có giá hơn một chút.
Thì họ lại ngại tiêu tiền.
Và điều đó ảnh hưởng.
Cái bức tranh.
Kinh tế vĩ mô.
Nói chung, đúng không ạ?
Và không chỉ là.
Là dầu mỏ.
Như ông đã nói mà.
Các loại hàng hóa.
Trong cái rổ.
Để tính toán lên.
Chỉ số lạm phát.
Cũng đều cần phải được.
Và cân nhắc rất kỹ.
Nhìn ra xu hướng.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào?
Về xu hướng thị trường hàng hóa.
Nếu mà như các quốc gia.
Phụ thuộc nhiều.
Vào xuất khẩu.
Thì người ta phải chú ý đến điều gì?
Nên chú ý là như thế này.
Nếu giá dầu.
Đi xuống liên tục.
Nó sẽ ảnh hưởng đến.
Tất cả các loại hàng hóa khác.
Làm cho các hàng hóa khác.
Có thể hồi phục.
Với giá cả.
Nếu tính chung.
Thị trường hàng hóa.
Tôi cho rằng là.
Vẫn còn đang.
Đi tìm điểm cân bằng trung hạn.
Chưa thể cân bằng ngay được.
Chúng ta xem.
Hay còn gọi là đồ thị.
Chúng ta thấy là.
Nhìn vào đồ thị tháng.
Thì thấy rằng là.
Nó vẫn đang đi xuống.
Tôi lấy ví dụ.
Đậu tương thì lâu nay.
Thì nước Mỹ.
Là nước xuất khẩu.
Nhiều đậu tương nhất thế giới.
Thế nhưng mà đặc biệt.
Báo mùa vụ năm.

Thì Brazil lại.
Sản lượng lại.
Cộng vào đấy.
Đồng tiền Brazil lại bị.
Mất giá 8% ngay lập tức.
Nó làm cho giá đậu tương.
Lúa mì cũng vậy.
Ngô cũng vậy.
Các nước mà.
Xuất khẩu nhiều.
Các loại này thì.
Rằng là năm nay lại được mùa.
Rất có thể là.
Khí hậu nó cũng tương đối là.
Khí hậu tương đối thuận. Vâng.
Các hàng hóa được định giá bằng đồng đô la.
Thì đồng đô la có vẻ như là.
Cũng gây áp lực ngược lại đối với hàng hóa, đúng không ạ?
Tất nhiên rồi.
Chúng ta thấy là chính sách của Fed.
Thì chúng ta đã xác định luôn từ năm ngoái rồi.
Fed theo lộ trình là.
Cứ 3 tháng tăng.
Lãi suất một lần.
Và điều đó khiến cho đồng đô la sẽ vững.
Và đồng đô la sẽ.
Ngày càng vững lên.
Nhiều người cũng cho rằng là.
Đánh giá về sức khỏe của nền kinh tế.
Một trong những cái cảnh báo.
Đang được đưa ra là việc Mỹ.
Rút dần các cái biện pháp nới lỏng.
Thắt chặt tiền tệ thì cũng có.
Và cái hàng hóa mà chúng ta hay quan tâm nhất.
Ngoài dầu mỏ.
Đó là vàng.
Sắp tới chúng ta sẽ được chứng kiến vàng.
Tăng tốc mặc dù.
Đô la Mỹ không quá yếu.
Và cũng đó có thể sẽ là.
Nó báo hiệu sớm.
Thường vàng được coi như là một cái nơi trú ẩn.
Đúng không ạ?
Nơi trú ẩn.
Người ta cảm thấy rủi ro. Về đây.
Thì có nghĩa là.
Cái sự lo ngại cũng đang tăng dần lên.
Xin được cảm ơn.
Những chia sẻ.
Tích của ông.
thưa quý vị và các bạn
Giá cả hàng hóa.
Đặc biệt là những loại hàng thiết yếu.
Như là dầu mỏ hay nông sản.
Thì luôn ảnh hưởng không nhỏ.
Tới tình hình phát triển kinh tế.
An ninh xã hội của bất cứ quốc gia nào.
Ngày nay thì những yếu tố tác động.
Tới thị trường phụ thuộc rất đa dạng.
Như là cung cầu.
Biến động địa chính trị.
Và đặc biệt là niềm tin.
Chính bởi vậy.
Điều mà tất cả chúng ta chờ đợi.
Là một khả năng.
Dễ tiên liệu.
Tránh những biến động quá lớn.
Để gây ra những hiệu ứng tiêu cực.
Tới nền kinh tế.
Nhưng đây cũng không phải là một nhiệm vụ dễ dàng.
Đòi hỏi các quốc gia và nhà đầu tư.
Phải có những phân tích tính toán thường xuyên.
Và sẵn sàng cho mọi tình huống biến động xảy ra.
Một lần nữa xin được cảm ơn.
nhà tư vấn tài chính độc lập trần khắc minh
đã có những chia sẻ phân tích hữu ích
Với chương trình chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau.